Xin chào quý vị các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, mới đây, các nhà khoa học tại Đại học Hồng Kông, Trung Quốc.
Đang nghiên cứu về việc nghiên cứu về tốc độ nhân lên của virus chủng Omicron.
Ở các bộ phận khác nhau của cơ thể.
Trong nghiên cứu đó, nhóm chuyên gia đã chỉ ra rằng.
Biến thể Omicron tự nhân bản lên nhanh hơn 70 lần trong các mô lót đường thở.
Đây là điều giúp biến thể này lây lan nhanh chóng từ người sang người.
Mới đây, các nhà khoa học Hồng Kông, Trung Quốc đã tiến hành nghiên cứu.
Về mức độ lây lan và sao chép của biến thể Omicron so với biến thể Delta trước đó.
Biến thể mới này tự nhân bản lên nhanh hơn 70 lần trong các mô lót đường thở.
Dẫn đến có thể dễ dàng lây lan từ người sang người.
Tuy nhiên, trong các mô phổi, virus biến thể Omicron sao chép chậm hơn 10 lần.
So với phiên bản gốc của virus SARS-CoV-2.
Điều này có thể góp phần làm cho tình trạng bệnh ít nghiêm trọng hơn.
Kết quả nghiên cứu chưa được công bố chính thức, mới đang trong quá trình bình duyệt để xuất bản.
Trong một bản tin do Đại học Hồng Kông phát hành, trưởng nhóm nghiên cứu.
Tiến sĩ Michael Chan Chi Wai cho biết, điều quan trọng cần lưu ý là mức độ bệnh nghiêm trọng.
Ở người không chỉ được xác định bởi sự nhân lên của virus.
Mà còn phụ thuộc vào phản ứng miễn dịch của mỗi người đối với lây nhiễm.
Đôi khi tiến triển thành tình trạng đe dọa tính mạng.
Tiến sĩ Chan nói thêm, bằng cách lây nhiễm cho nhiều người hơn.
Một loại virus rất dễ lây nhiễm có thể gây ra bệnh nặng hơn và tử vong.
Mặc dù bản thân virus có thể ít gây bệnh hơn.
Thêm vào đó, các nghiên cứu gần đây của chúng tôi chỉ ra rằng.
Biến thể Omicron có thể né được một phần kháng thể từ vaccine.
Hoặc kháng thể tự nhiên do từng mắc COVID-19 trước đó.
Mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron khả năng là rất đáng kể.
Theo các nhà nghiên cứu ở Mỹ.
Biến thể Omicron bám chặt hơn vào tế bào, thoát được một số kháng thể.
Một số nhà nghiên cứu Đại học Rutgers ở New Jersey, Mỹ.
Đã sử dụng các mô hình hóa protein gai của biến thể Omicron trên máy tính.
Để phân tích các tương tác phân tử xảy ra khi gai bám vào một protein trên bề mặt tế bào.
Có tên là ACE2, được coi là cửa ngõ xâm nhập tế bào của virus.
Nói một cách ẩn dụ, virus ban đầu sẽ bắt tay với ACE2.
Nhưng cách nắm tay của Omicron theo kiểu một cặp đôi.
Giang nắm tay nhau với các ngón đan chặt vào nhau.
Tác giả nghiên cứu Robert Lubin của Đại học Rutgers ví.
Ông Lubin nói thêm, giải phẫu phân tử có thể giúp giải thích cách các đột biến của Omicron kết hợp.
Giúp nó lây nhiễm cho các tế bào.
Nhóm nghiên cứu cũng mô hình hóa gai đột biến khi các lớp kháng thể khác nhau đang cố gắng tấn công nó.
Các kháng thể tấn công từ các góc độ khác nhau.
Giống như hàng thủ của một đội bóng đá có thể xử lý một người di chuyển bóng.
Với một người tóm lấy từ phía sau.
Một người khác từ phía trước.
Một số kháng thể có vẻ như bị rụng khỏi cuộc chơi.
Trong khi những kháng thể khác có khả năng vẫn còn hiệu quả.
Tác giả Lubin cho biết, vaccine tăng cường làm tăng mức độ kháng thể.
Dẫn đến tác dụng bảo vệ nhiều hơn.
Điều này có thể bù đắp ở một mức độ nào đó cho các kháng thể phòng thủ yếu.
Các bệnh không triệu chứng khiến virus phát tán rộng hơn.
Đa phần những người gặp phải những triệu chứng của COVID-19 mới biết rằng mình mắc bệnh.
Tuy nhiên, nhiều người dương tính với SARS-CoV-2 mà không hề có triệu chứng.
Theo các nhà nghiên cứu, chính những ca bệnh này khiến virus lây lan nhanh chóng và phát tán rộng hơn.
Theo một nghiên cứu được công bố trực tuyến mới đây trên tạp chí JAMA Network Open.
Những ca mắc COVID-19 không có triệu chứng có thể góp phần đáng kể vào việc lây truyền virus SARS-CoV-2.
Vì chúng chiếm 40,5% các ca nhiễm được xác nhận trên toàn thế giới.
Đánh giá trên được các nhà nghiên cứu đưa ra dựa vào dữ liệu từ 77 nghiên cứu trước đó.
Liên quan đến tổng số 19.884 người bị nhiễm SARS-CoV-2.
Đã được xác nhận.
Họ nhận ra rằng trong số các ca nhiễm nói chung, khoảng 40% không có triệu chứng.
Cũng như 54% phụ nữ mang thai bị nhiễm bệnh, 53% khách du lịch hàng không hoặc du lịch bị nhiễm bệnh, 48%.
Cư dân hoặc nhân viên viện dưỡng lão bị nhiễm bệnh.
Và 30% nhân viên chăm sóc sức khỏe hoặc bệnh nhân nằm viện bị nhiễm bệnh.
Tỷ lệ chung của các ca nhiễm không có triệu chứng ở Bắc Mỹ khoảng 46.
Châu Âu 44% và châu Á 28%.
Min Liu và các đồng nghiệp tại Đại học Bắc Kinh.
Tác giả nghiên cứu cho biết, tỷ lệ số ca bệnh không triệu chứng khá cao.
Cho thấy nguy cơ lây lan tiềm ẩn từ những người này.
Chính phủ các quốc gia nên sàng lọc những ca bệnh không có triệu chứng.
Và những người này phải được quản lý tương tự những ca bệnh có triệu chứng.
Bao gồm cách ly và truy vết.
Cảnh báo Omicron và Delta có thể kết hợp thành siêu biến chủng mới.
Thưa quý vị, trước đây, các ca mắc COVID-19 chỉ gắn với một biến thể virus.
Tuy nhiên, đã có dữ liệu về việc hai loại biến thể của virus SARS-CoV-2.
Cùng tấn công vào cơ thể con người một lúc và làm suy giảm hệ miễn dịch tại Nam Phi.
Giám đốc của hãng vaccine Moderna cảnh báo siêu biến thể mới có thể được tạo ra.
Nếu Omicron và Delta cùng lây nhiễm cho một người.
Các ca mắc COVID-19 thường chỉ gắn với một biến chủng virus.
Tuy nhiên, trong một số trường hợp, hai chủng virus có thể tấn công con người cùng một lúc.
Nếu hai chủng virus cùng lây nhiễm vào một tế bào.
Chúng có thể hoán đổi DNA và kết hợp với nhau để tạo thành một phiên bản virus mới.
Tiến sĩ Paul Boston, giám đốc y tế của nhà sản xuất vaccine Moderna.
Cảnh báo số ca nhiễm biến chủng Delta và Omicron đang bùng phát ở Anh.
Khiến kịch bản trên có khả năng xảy ra cao hơn.
Ông Button nói với các nghị sĩ tại Ủy ban Khoa học và Công nghệ rằng.
Chắc chắn chủng virus có thể hoán đổi gen và kích hoạt một biến chủng thậm chí còn nguy hiểm hơn.
Các nhà nghiên cứu cảnh báo rằng những trường hợp này được khoa học gọi là quá trình tái tổ hợp.
Chúng có thể xảy ra nhưng cần có những điều kiện rất cụ thể.
Trùng hợp gần như không thể kiểm soát.
Ông Button cho biết thêm, chắc chắn đã có dữ liệu về vấn đề này.
Trước đó đã có một số bài báo được xuất bản từ Nam Phi.
Về những người bị suy giảm miễn dịch có thể chứa cả hai loại virus.
Hầu hết các khu vực đều có các biến chủng trội.
Do vậy, khả năng một người nhiễm hai chủng virus khó xảy ra.
Đối với những người khỏe mạnh, ước tính chỉ mất khoảng 2 tuần kể từ khi nhiễm bệnh.
Cơ thể bắt đầu kích hoạt khả năng miễn dịch và loại bỏ thành công chủng virus đầu tiên.
Các đợt bùng phát dịch lớn và không được kiểm soát như ở Anh và Mỹ vào mùa đông năm ngoái.
Được cho là có thể làm tăng nguy cơ xảy ra quá trình tái tổ hợp vì số lượng ca nhiễm cao hơn.
Một quá trình tái tổ hợp đã xảy ra ở Anh khi biến thể Alpha hợp nhất với B.1.
Biến chủng xuất hiện lần đầu ở Tây Ban Nha vào cuối tháng 1.
44 trường hợp được phát hiện nhiễm biến chủng này trước khi nó biến mất.
Các nhà khoa học ở California cho biết họ đã xác định được một biến chủng tái tổ hợp khác.
Vào đầu tháng 2.
Khi chủng Ken hợp nhất với B1429 được phát hiện lần đầu tiên trong khu vực.
Tuy nhiên, chủng mới này cũng dẫn đến rất ít ca nhiễm và nhanh chóng biến mất.
Omicron đã trở thành biến chủng vượt trội ở London chỉ 2 tuần sau khi được phát hiện tại Anh.
Các chuyên gia ước tính nó sẽ trở thành chủng chính vào năm mới.
Theo kịch bản ít tồi tệ nhất, làn sóng COVID-19 mới do Omicron gây ra.
Có thể kéo theo 175.000 người nhập viện và 25.000 người tử vong vì COVID-19 ở Anh.
Trong giai đoạn từ ngày.
tháng mười hai hai nghìn hai mươi một đến ngày ba mươi bốn hai nghìn mười hai
Ở kịch bản tồi tệ nhất, số ca tử vong COVID-19 ở Anh có thể tăng 75.000 người.
Trong vòng 5 tháng tới.
Tính đến nay, hơn 3.100 ca nhiễm biến chủng Omicron đã được ghi nhận tại Anh.
Omicron là biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 được phát hiện lần đầu tiên.
Tại Nam Châu Phi hồi tháng trước.
Kết quả giải trình tự gen cho thấy nó chứa tới hơn 50 đột biến.
Trong đó hơn 30 đột biến gắn trên protein gai.
Cấu trúc có thể tác động đến khả năng lây lan, né miễn dịch của virus.
Việc biến thể Omicron lây lan gấp 70 lần trong đường thở khiến biến thể này lây lan nhanh hơn.
Nhưng ngược lại, biến thể mới này lại sao chép chậm hơn 10 lần trong mô phổi so với các biến thể trước.
Điều này cũng là một tín hiệu đáng mừng trong việc giảm ca bệnh nặng và tử vong do COVID-19 gây ra.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể Omicron.
Quý vị hãy theo dõi kênh, bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều thông tin hơn nữa.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.